Sáng nay, Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh bắt đầu xét hỏi hơn 4.000 bị hại trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba. Các bị hại của vụ án này sẽ dự tòa theo từng dự án.
Trong 2 ngày, tòa sẽ tiến hành xét hỏi các bị hại tại 8 dự án là Alibaba Phước Bình Central Park.
Alibaba Phước Bình Central Park 2, Alibaba Phước Thái Capital, Alibaba Long Phước Industry.
Alibaba Phú Mỹ Central City, Alibaba Phú Mỹ Central City 2, Ali Venice City và Alibaba Phú Mỹ Central City.
Tổng số người bị hại hơn 1.400 tại 8 dự án này.
Sau 4 ngày xét xử, bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Đến nay chưa nhận tội, trong khi đó đa số đồng phạm của Nguyễn Thái Luyện đã thừa nhận hành vi.
Như cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố.
Bắt giữ người trái pháp luật, mua bán người, môi giới mại dâm và cưỡng đoạt tài sản.
Sáu đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng phạm tội này do hai vợ chồng Nguyễn Thị Cẩm Tuyền.
Và Trần Đình Hưng cùng chú tại thành phố Biên Hòa cầm đầu, mở quán karaoke, chỉ đạo 14 đối tượng là đàn em. Đừng phải bỏ vào xe máy đâu. Anh
Thực hiện các hành vi.
Như tổ chức cho nhân viên nhảy thoát y trong quán karaoke, bắt giữ người trái pháp luật.
Cho vay lãi nặng, mua bán người, môi giới mại dâm và cưỡng đoạt tài sản.
Thủ đoạn của hai vợ chồng Tuyền và Hưng là đưa thông tin lên mạng xã hội.
Tuyển chọn nhân viên việc nhẹ lương cao, sau đó ép các nạn nhân vào quán karaoke tiếp khách.
Khỏa thân, múa thoát y và bán dâm.
Tiếp viên không được nhận tiền lương mà chỉ được nhận tiền bo của khách.
Số tiền lương phải nộp lại cho nhóm của Tuyền đặt ra theo tỷ lệ.
Bằng thủ đoạn này, Tuyền và Hưng đã cho hàng chục tiếp viên vay nợ với lãi suất rất cao.
Từ 20 đến 30% một tháng.
Ngoài ra, Tuyền và Hưng còn dùng các thủ đoạn khác uy hiếp tinh thần.
Nhằm chiếm đoạt một phần số tiền bo của các tiếp viên, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Thời gian qua, lực lượng công an Sơn La đã đồng loạt ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Giữ vững an ninh trật tự, triển khai có hiệu quả các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Nắm chắc tình hình, quản lý tốt địa bàn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn, nhiều hành vi vi phạm đã bị phát hiện xử lý.
Tuy nhiên, vẫn ghi nhận nhiều trường hợp không chấp hành theo hiệu lệnh của người thực thi nhiệm vụ.
Công an Sơn La đã thành lập tổ công tác đặc biệt đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại tuyến quốc lộ 6A.
Đoạn qua địa phận huyện Mai Sơn đã phát hiện trường hợp tài xế này lái xe nhưng vẫn sử dụng rượu bia.
Khi được yêu cầu dừng xe thì tỏ thái độ thách thức lực lượng thực thi nhiệm vụ.
công an sơn la đã thành lập tủ công tác đặc biệt đảm bảo an ninh trở tự trên địa bàn
Tổ công tác kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật. Và nếu những cái trường hợp này mà có hành vi mà chống đối.
Hay là không chấp hành chúng tôi sẽ phối hợp với các tổ đội nghiệp vụ để xử lý theo quy định pháp luật.
Ngoài ra, hàng loạt những trường hợp vi phạm về nồng độ cồn cũng được lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện.
Và cương quyết xử lý theo đúng quy định.
Đối với những trường hợp chống đối, sau khi giải thích, thuyết phục, nếu như không chấp hành sẽ thực hiện biện pháp cưỡng chế.

Tuần tra liên ngành của lực lượng công an tỉnh phối hợp với công an các huyện, thành phố.
Để tuần tra trên địa bàn các huyện, thành phố trên địa bàn.
Trong quá trình tuần tra thì lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra về các phương tiện giao thông.
Tuần tra phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động tội phạm.
Thì kết hợp giữa các lực lượng để có những biện pháp để đấu tranh làm sao nó kịp thời nhất.
Và đảm bảo tuyệt đối cho cái.
Thời gian chuẩn bị trước và sau Tết Nguyên đán này.
Sau khi ra quân cao điểm, toàn tỉnh đã phát hiện 19 vụ vi phạm về trật tự xã hội.
Phát hiện bắt giữ 50 vụ, 69 đối tượng tàng trữ, sử dụng, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng đối với các trường hợp vi phạm về an toàn giao thông.
Trên cơ sở những kết quả đạt được, Công an tỉnh Sơn La tiếp tục tổ chức các đợt ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết lành mạnh, an toàn.
Với hành vi lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Trà My.
Tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Vũ Mạnh Cường.
Chú thị trấn Trà My, huyện Bắc Trà My để điều tra.
Đầu năm 2022, lợi dụng việc nhận làm nhà gỗ theo nhu cầu của một số cá nhân.
Tại địa bàn huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vũ Mạnh Cường đã nhận tiền đặt cọc hợp đồng từ các bị hại.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền tạm ứng thì Cường không thực hiện như nội dung đã thỏa thuận với các nạn nhân.
Mà chiếm đoạt số tiền trên sử dụng vào mục đích cá nhân.
Tổng số tiền mà Vũ Mạnh Cường chiếm đoạt của các bị hại là gần 120 triệu đồng.
Cuối năm luôn là thời điểm mà tội phạm buôn bán, tàng trữ, vận chuyển pháo nổ có xu hướng gia tăng mạnh.
Mới đây nhất, Công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội vừa triệt phá một vụ việc.
Với số lượng pháo lớn nhất từ trước đến nay tại Hà Nội, thu giữ gần 7 tấn pháo nổ được ngụy trang trong các thùng hoa quả.
Vận chuyển bằng hai xe tải từ biên giới phía Bắc về Hà Nội chở tiêu thụ.
Đây là số lượng pháo nổ được ngụy trang trong 406 thùng hoa quả nhập khẩu nhãn hiệu nước ngoài.
Với tổng trọng lượng lên tới 6.869 kg vừa bị công an huyện Thường Tín phát hiện bắt giữ.
Tại một nhà kho ở xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.